Sở Y tế Bắc Giang đã ban hành văn bản số 411 thông tin về trường hợp bệnh nhân diễn biến nặng, tử vong sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Sở Y tế đã tổ chức họp hội đồng chuyên môn để đánh giá tai biến trong quá trình sử dụng vaccine phòng COVID-19.
Sau khi xem xét, phân tích đánh giá các yếu tố, hội đồng chuyên môn thống nhất kết luận nguyên nhân dẫn đến diễn biến nặng của bệnh nhân T là phản vệ độ 4 do phản ứng quá mẫn của cơ thể với vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Hội đồng chuyên môn loại trừ nguyên nhân do chất lượng vaccine, thực hành tiêm chủng.
Theo đó, vào hồi 10 giờ 27 phút sáng ngày 24 tháng 11, em CMT, sinh ngày 16 tháng 8 năm 2005, học sinh trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2, địa chỉ tại thôn Rèm, xã Giáo Liêm, huyện Sơn Động, tiền sử bệnh tật, dị ứng, không, được tiêm vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Điểm tiêm lưu động tại trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2 theo kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi của tỉnh Bắc Giang. Sau.
điểm tiêm lưu động tại trường trung học phổ thông sơn động số hai
Tuần hoàn. Nhận được thông tin trên, Sở Y tế Bắc Giang đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh hỗ trợ tư vấn chuyên môn qua điện thoại và cử ngay kíp cấp cứu.
Gồm các bác sĩ chuyên ngành hồi sức tích cực hàng đầu của tỉnh và các phương tiện, trang thiết bị hồi sức cần thiết, khẩn trương đến hỗ trợ cho trung tâm y tế huyện Sơn Động.
Bệnh nhân được các y bác sĩ xử trí tại chỗ bằng việc thở oxy, adrenaline 1 mg trên 1 ml, nhân 1 trên 2 ống, tiêm bắp tay cách nhau 5 phút bởi sau tiêm.
Các triệu chứng không thuyên giảm, thiết lập đường truyền tĩnh mạch natri clorid 0,9%.
Sau đó, bệnh nhân được chuyển lên trung tâm y tế huyện Sơn Động cấp cứu.
Đến 13 giờ, T xuất hiện tình trạng tràn khí khoang màng phổi phải.
Các bác sĩ tiến hành hội chẩn toàn viện thống nhất, mở dẫn lưu khoang màng phổi hai bên, hút dịch liên tục.
Đến 14 giờ 30, T ngừng tuần hoàn và được tiến hành cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Sau 5 phút, tim đập trở lại, các bác sĩ tiếp tục duy trì adrenaline.
Đến 15 giờ 30 phút, huyết áp T tụt xuống 85 trên 45 mg thủy ngân và được bổ sung dobutamin, đặt xe thở, tĩnh mạch trung tâm.
Quá trình cấp cứu tích cực tại Trung tâm Y tế huyện Sơn Động, phối hợp với kíp cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thống nhất chẩn đoán, phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đến 23 h 48 cùng ngày, nhận thấy bệnh nhân có đủ điều kiện chuyển viện.
Sở Y tế đã chỉ đạo kíp cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Liên hệ trước và chuyển bệnh nhân T đến Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân T đã được chẩn đoán sốc phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng COVID-19 và đưa vào lọc máu, chạy ECMO.
Bệnh viện Bạch Mai đã quan tâm, tập trung toàn lực cấp cứu, điều trị tích cực cho bệnh nhân T.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, trong 4 ngày điều trị tại đây, với chẩn đoán sốc phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Suy đa tạng, bệnh nhân T luôn trong tình trạng nặng, duy trì chạy ECMO.
Đến trưa ngày 28 tháng 11 năm 2021, do bệnh nặng, suy đa tạng không hồi phục, bệnh nhân T đã tử vong.
Trước đó, như đã đưa tin, sáng ngày 24 tháng 11, tại điểm tiêm chủng lưu động trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2.
Và trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang tổ chức tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 cho học sinh.
Loại vaccine sử dụng là Pfizer.
Trong quá trình tiêm chủng, 4 học sinh tại hai trường này có biểu hiện choáng váng.
Khó thở, đau tức ngực, buồn nôn, da tái do sốc phản vệ.
Sau đó hai em phải chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để cấp cứu, cả hai em đều được can thiệp ECMO.
Sở Y tế Bắc Giang thông tin thêm, ngoài em học sinh nam này, một nữ sinh 16 tuổi.
Cũng ở huyện Sơn Động, cũng đang được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Hai học sinh khác bị phản ứng nhẹ hơn, được chuyển đến trung tâm y tế Sơn Động, hiện đã về nhà, sức khỏe ổn định.
Theo kế hoạch, Bắc Giang triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Cho trẻ từ đủ 12 đến dưới 18 tuổi với số lượng dự kiến là 173.977 em.
Thủ tướng yêu cầu điều tra làm rõ sự cố sau tiêm vaccine COVID-19 gây tử vong ở Thanh Hóa.
Trước đó, Sở Y tế Thanh Hóa cũng cho biết, Hội đồng tư vấn chuyên môn đã có kết quả đánh giá.
Nguyên nhân sự cố tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, ngày 23 tháng 11 khiến 4 người.
Trước sự cố đó, mới đây, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với Bộ Công an.
Các bộ, cơ quan liên quan và Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa khẩn trương điều tra, làm rõ sự việc.
Xác định nguyên nhân sau sự cố tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Theo đó, Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với các bộ, ngành, địa phương để đảm bảo đầy đủ.
Cơ sở vật chất, điều kiện bảo quản vaccine phòng covid mười chín theo đúng quy định.
Không phân bố vaccine cho các địa phương không đảm bảo điều kiện bảo quản.
Chịu trách nhiệm tổ chức tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 an toàn, hiệu quả, khoa học trên cả nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Bộ Y tế và các bộ, cơ quan liên quan hỗ trợ thỏa đáng.
Động viên, chia sẻ kịp thời những gia đình có người thân bị tử vong sau tiêm tại địa phương.
Trước đó ngày 23 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống.
Đã tiêm vaccine Verocell mũi 2 cho người lao động tại công ty trách nhiệm hạn giày Kim Việt.
Công tác tổ chức tiêm chủng, khám sàng lọc, tiêm vaccine, theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Được thực hiện theo quy định, chưa phát hiện sai sót chuyên môn trong tổ chức tiêm chủng.
Đến nay, đã có 4 người tử vong sau khi tiêm vaccine Verocell.
Bước đầu, Hội đồng tư vấn chuyên môn do Sở Y tế Thanh Hóa thành lập đã có kết luận.
Nguyên nhân các trường hợp tử vong là do sốc phản vệ sau tiêm.
Trước tình hình trên.
Trong những ngày qua, cùng với sự hỗ trợ về chuyên môn từ Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã cử nhiều bác sĩ, điều dưỡng.
Có kinh nghiệm xuống hỗ trợ chuyên môn tại huyện Nông Cống.
Sau 3 ngày điều trị, theo dõi tại bệnh viện, đến chiều ngày 26 tháng 11.
Sức khỏe các bệnh nhân đã tương đối ổn định.
Hiện nay, bệnh nhân không phải thở oxy, đã tự vận động được.
Các xét nghiệm trong giới hạn bình thường.